Từ sau khi nâng cấp và đưa vào sử dụng, tuyến quốc lộ 14 đường Hồ Chí Minh qua tỉnh Gia Lai đã mang lại nhiều lợi ích cho người dân.
Thế nhưng, ngoài ý thức chấp hành giao thông của người dân, vẫn còn một số bất cập trong cơ sở hạ tầng là nguyên nhân dẫn đến một số vụ tai nạn giao thông tăng cao.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo thống kê của các cơ quan chức năng tỉnh Gia Lai, tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 14 qua địa bàn liên tục tăng trong 2 năm qua.
Trong đó riêng 6 tháng đầu năm nay đã xảy ra 39 vụ khiến 23 người chết, 37 người bị thương.
Nguyên nhân ban đầu xác định tại những điểm giao nhau này, đường có độ dốc cao, tầm nhìn hạn chế.
Trong khi đó, biển báo đèn đường chưa bảo đảm nên nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông là rất lớn.